Phạm tội. Sau đây là nội dung chi tiết bản tin. Thưa quý vị và các bạn, vòng đấu cuối cùng tại giải bóng đá hạng nhất quốc gia 2000.
Mang ý nghĩa quyết định tấm vé thăng hạng lên chơi tại V-League.
Với tính chất quan trọng nhất mùa giải, trận đấu giữa PVF CAND và Hòa Bình trên sân PVF.
Vào chiều ngày hôm nay đã thu hút sự theo dõi của rất đông cổ động viên.
Tới dự khán và cổ vũ câu lạc bộ PVF CAND có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cả 5 trận đấu của vòng 18 hạng nhất quốc gia cùng diễn ra vào lúc 16 giờ chiều ngày hôm nay.
Để giành ngôi vô địch, PVF CAND buộc phải giành chiến thắng trước câu lạc bộ Hòa Bình.
Trong trận đấu này và chờ kết quả trận đấu trên sân Tam Kỳ giữa Quảng Nam và Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhận được sự khích lệ lớn của các cổ động viên.
Ngay đầu hiệp 1, PVF CAND đã dồn lên tấn công và sớm có bàn thắng mở tỷ số.
Vào phút 11 do công của tiền đạo Nguyễn Thanh Nhàn.
Tiếp đà hưng phấn sau bàn thắng, các cầu thủ của huấn luyện viên Nguyễn Quốc Trung tiếp tục chơi ép Hòa Bình.
Đến phút 34, cầu thủ Nguyễn Thanh Nhàn tiếp tục ghi bàn thắng thứ hai, nâng tỷ số lên 2-0 cho PVF CAND.
Thi đấu với tinh thần thoải mái, câu lạc bộ Hòa Bình có bàn rút ngắn tỷ số vào phút 43.
Do công của cầu thủ Nam Trường.
Sang hiệp 2, hai câu lạc bộ tiếp tục cống hiến cho khán giả nhiều pha bóng hấp dẫn, mỗi đội có thêm một bàn thắng.
Trận đấu khép lại với tỷ số 3-2 nghiêng về câu lạc bộ PVF CAND.
Mặc dù giành chiến thắng nhưng PVF CAND không thể lên ngôi vô địch đầy tiếc nuối.
Do trong trận đấu cùng giờ, câu lạc bộ Quảng Nam đã giành chiến thắng 4-0 trước Bà Rịa Vũng Tàu trên sân Tam Kỳ và lên ngôi vô địch.
Hôm nay là hai đội là chơi là hết mình và đẹp, có nghĩa cho khán giả là rất hay.
Rất tuyệt vời, cũng là rất tiếc cho đội Công an Nhân dân coi vậy là không được lên chức vô địch.
Trong cả mùa giải thì các đồng đội của em cũng đã tập luyện và thi đấu hết khả năng của mình.
Có thể năm nay chưa may mắn nhưng năm sau chắc chắn tụi em sẽ may mắn.
Trại tạm giam Công an tỉnh Thái Nguyên vừa tổ chức lễ công bố quyết định tha tù trước thời hạn có điều kiện đợt giữa năm 2023 và giảm thời hạn chấp hành án phạt tù đợt ngày 2 tháng 9 năm 2023.
Trong đợt này, trại tạm giam công an tỉnh có 4 phạm nhân được tha tù trước thời hạn có điều kiện và 26 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù tại phân trại quản lý phạm nhân được giảm thời hạn chấp hành án phạt tù.
Đây là những phạm nhân có tiến bộ, có quá trình cải tạo tích cực, chấp hành nghiêm các quy định.

Việc xét giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho phạm nhân thể hiện chính sách khoan hồng nhân đạo của Đảng, Nhà nước ta đối với những phạm nhân đã thực sự biết ăn năn hối cải, tích cực lao động, cải tạo tiến bộ và hoàn thành khắc phục những hậu quả do hành vi phạm tội gây ra.
Trở về địa phương sau 2 năm thụ án, hành trang mang theo của anh Nguyễn Văn Vinh ở tổ dân phố 5, thị trấn Đắc Hà, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum.
Chỉ là những bài học của các cán bộ quản giáo, được sự quan tâm giúp đỡ của công an địa phương cùng tấm lòng bao dung sẻ chia của hàng xóm.
Và với quyết tâm làm lại cuộc đời, anh Nguyễn Văn Vinh đã từng bước vượt qua mặc cảm tội lỗi để tái hòa nhập cộng đồng, trở thành tấm gương sáng cho nhiều người về nghị lực vượt qua chính mình.
Bước qua những ngày tháng trả giá cho những hành động nông nổi của mình, giờ đây anh Vinh đã là chủ một cơ sở kinh doanh dịch vụ câu cá có tiếng ở thị trấn Đắc Hà.